Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường đã hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Bình Định vừa cho biết công an huyện Hoài Nhơn đã điều tra triệt xóa một băng cướp chuyên gây án ở những nơi vắng người.
Nhất là dọc theo tuyến biển, góp phần giải tỏa mối lo lắng cho nhân dân.
Từ cuối tháng 9 năm 2017, địa bàn các xã dọc theo tuyến biển của huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định liên tiếp xảy ra các vụ cướp, cướp tài sản khiến người dân lo lắng và bất an.
Địa điểm xảy ra các vụ cướp đều là nơi vắng người qua lại, dân cư thưa thớt.
Đối tượng chuyên nhằm vào những đôi nam nữ trẻ đang ngồi tâm sự hoặc những người phụ nữ mua bán hàng tạp hóa lúc vắng khách.